Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng Wong Bon Leong sinh năm 1979, quốc tịch Singapore, vừa bị Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt và khám xét khẩn cấp về tội tổ chức đường dây đánh bạc trên Internet quy mô lớn.
Đối tượng bị bắt vào sáng ngày hôm nay khi lần đầu tiên trực tiếp sang Việt Nam chỉ đạo điều hành đường dây cờ bạc này.
Tại phòng 101 lô B, chung cư Phạm Viết Chánh, phường 19, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều thẻ tín dụng, tài khoản ngân hàng.
Các poster quảng cáo và nhiều tài liệu, vật dụng liên quan đến mạng cá cược Dafabet có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Bước đầu, đối tượng Quan Bon Leong, quốc tịch Singapore, khai nhận mới sang Việt Nam chơi được mấy tháng.
Còn các tài liệu và vật dụng liên quan đến hoạt động cờ bạc trên mạng bị cơ quan điều tra thu giữ là do một đối tượng khác mang đến.
Tuy nhiên, theo thông tin từ phía cơ quan điều tra, thì Wang Bong Leong chính là kẻ cầm đầu mạng lưới cá cược Dafabet chi nhánh tại Việt Nam.
Y mới sang Việt Nam để trực tiếp chỉ đạo và điều hành thì bị bắt giữ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan điều tra cũng tiến hành bắt giữ 3 đối tượng người Việt Nam liên quan đến việc tổ chức hoạt động của đường dây cờ bạc này.
Được biết, mạng cá cược Dafabet hoạt động tại Việt Nam từ 2 năm qua.
Sau nhiều tháng theo dõi, các trinh sát của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phá án thành công.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.